Rõ ràng chúng ta có cả một kho tàng văn hóa nhưng chưa được ứng dụng.
Trịnh Thu Trang, một nữ họa sĩ trẻ, mong muốn có thể đưa những giá trị văn hóa nói chung.
Và những nét đẹp trong tranh truyền thống nói riêng có mặt trong các thương hiệu của Việt Nam.
Hiện thực hóa ước mơ đó, cô cùng với cộng sự đã thành lập dự án Họa sắc Việt và S River với những sáng tạo từ truyền thống. Sinh ra và
Sâu vào tiềm thức người dân thủ đô bao đời, nhưng ngày bị mai một. Họa sĩ Trịnh Thu Trang luôn dành một tình yêu lớn cho dòng tranh dân gian Hàng Trống.
Cô say mê tìm hiểu, khám phá từ đường nét đến màu sắc của tranh như khám phá một kho báu tinh thần.
Là một nhà thiết kế thì đây ban đầu nó sẽ chỉ là một sở thích cá nhân thôi. Từ 2002.
Thì tôi đã sưu tập tranh và tìm hiểu về tranh.
Và nó giống như là một cái sở thích, nhưng mà càng tìm hiểu thì mình lại càng cảm thấy là rất là xót.
Bởi vì những cái giá trị đấy thì rất là quý, rất là có ý nghĩa và nó lại đang bị mai một rất là mạnh.
Ví dụ như tranh Hàng Trống thì chỉ còn một nghệ nhân duy nhất mà bác cũng đã rất là lớn tuổi rồi.
Cũng phải xung quanh 70 tuổi.
Và không đang hiện tại cũng đang chưa có ai để tiếp nối nghề của gia đình.
Đối với tranh Đông Hồ thì có một vài nhà làm.
Nhưng mà sản lượng cũng khi mà nghe tâm sự của các bác thì cái số lượng người mua cũng không nhiều.
Thì đấy là những cái mà tôi rất là trăn trở và rất là suy nghĩ làm sao mà có thể là để mọi người biết đến, đầu tiên phải biết đến đã.
Sau đó là hiểu và sẽ cố gắng là sẽ duy trì. Thì tôi thấy là cái cách tốt nhất để làm cái công việc này đó là biến đổi những cái giá trị truyền thống trở thành những cái mà nó rất là hữu dụng cho cuộc sống của cuộc sống bây giờ.
Thực tế hiện nay, ngành thiết kế của Việt Nam đang thiếu những nguyên liệu truyền thống mang bản sắc Việt Nam.
Có thể nhìn sang các nước bạn như Hàn Quốc, Nhật Bản để thấy họ đã thành công như thế nào khi đưa những giá trị truyền thống trở thành những đại sứ thương hiệu cho mọi sản phẩm.
Bắt gặp một vài đường nét truyền thống trên bất kỳ đồ vật nào, từ nhỏ đến lớn, khách hàng có thể đoán được sản phẩm đến từ quốc gia nào.
Hầu hết các sản phẩm thiết kế thương hiệu cho các doanh nghiệp đều chưa được chú trọng.
Đơn giản hoặc vay mượn trên mạng xã hội, thiếu bản sắc riêng của chính doanh nghiệp và thiếu tính thương hiệu cho một sản phẩm của Việt Nam.
Hình ảnh truyền thống trên bao bì của cỏ mềm thực sự ấn tượng, gây thiện cảm với người tiêu dùng bởi mang những nét truyền thống đậm đà bản sắc dân tộc Việt Nam.
Khi mà gặp cái sản phẩm của Trang ấy, thứ nhất là mình cũng rất là thích những cái sản phẩm liên quan đến văn hóa.
Thứ hai là cái sản phẩm của Trang ấy, nó có cái tính xây dựng cộng đồng rất là cao.
Nó làm cho cái thế hệ trẻ các bạn ấy thay đổi những cái quan điểm về cái nguồn nguyên liệu trong thiết kế.
Đúng như cái tính chất của những cái dự án của bạn ấy nói là đúng là mở cái kho nguyên liệu thật.
Thì những cái kho này nó ứng dụng vào rất nhiều sản phẩm.
Và có rất nhiều đối tác đã sử dụng cái sản phẩm đấy để in trên bao bì, in trên tem nhãn.
Và cũng đã rất thành công.
Là giảng viên trường Đại học Kiến trúc Hà Nội, với con mắt của người thiết kế, Trịnh Thu Trang nhận ra tiềm năng ứng dụng rất lớn vào thiết kế đồ họa của tranh Hàng Trống và mỹ thuật dân gian Việt Nam qua việc sưu tầm, phân tích, hệ thống thành một nguồn họa tiết và màu sắc phong phú dành cho giới thiết kế và mỹ thuật.
Đặt hai vấn đề cạnh nhau, Thu Trang thấy dường như nét tranh dân gian và thiết kế sản phẩm hiện đại.
có thể tạo ra một nguồn nguyên liệu thật
Nhau và ý tưởng xây dựng nên dự án Họa sắc Việt và S River ra đời từ đó.
Năm 2017, S River ra đời quy tụ các thành viên trẻ có cùng cảm hứng để cùng biên soạn cuốn Họa sắc Việt.
Với mục đích tạo một kho nguyên liệu cung cấp mẫu họa tiết ứng dụng cho mỹ thuật và thiết kế hiện đại.
Trang và nhóm cộng sự hy vọng có thể hoàn thiện bộ sách chuyên về nghiên cứu và ứng dụng.
Các họa tiết và màu sắc dân gian Việt Nam vào mỹ thuật ứng dụng đương đại.
Ý tưởng ban đầu đó là cái sự kết hợp của hai tình yêu.
Thứ nhất là tình yêu đối với những cái giá trị dân gian và cái thứ hai đấy là tình yêu đối với chính cái nghề nghiệp của mình.
Là một nhà thiết kế đồ họa, tôi làm việc với rất nhiều các doanh nghiệp và giúp họ xử lý các cái phần về hình ảnh cho doanh nghiệp.
Năm 2016 thì tôi đã có ý tưởng đó là kết hợp giữa hai tình yêu lại.
Đó là mang những cái giá trị truyền thống, mang những cái họa tiết truyền thống.
Để hỗ trợ một cách rất là hiệu quả cho các doanh nghiệp.
Từ đó thì tất cả những cái họa tiết truyền thống thì sẽ được lan tỏa nhờ vào những cái sản phẩm.
Và những cái tâm huyết của chính những người làm ra sản phẩm của Việt Nam.
Và muốn mang cái màu sắc và cái thương hiệu Việt Nam ra với thị trường và trên toàn thế giới.
Từ những họa tiết và màu sắc tươi vui của một.
Vụ mùa rộn ràng, người nông dân, con trâu, cái cày, gánh lúa.
Thu Trang và nhóm dự án lựa chọn những chi tiết, họa tiết, hình ảnh, bảng màu ưng tiêu biểu.
Hay một vài ba bức tranh phù hợp rồi sáng tạo, tưởng tượng, sắp xếp.
Phối trộn chúng trở thành giá trị thẩm mỹ mới, đặt trong bối cảnh mới, mang sứ mệnh mới.
Và có khả năng ứng dụng vào thiết kế.
Và táo bạo, những họa tiết trong tranh dân gian đã được cởi trói.
Thay vì bị giới hạn, bó buộc thì giờ đây đã xuất hiện trên các sản phẩm như quần áo, bao bì, túi xách, giày dép, khăn quàng.
Đầu tiên thì bọn tôi sẽ cân nhắc là khách hàng cần điều gì.
Và khách hàng mong muốn những gì, mong muốn truyền đạt những gì tới trong sản phẩm, trong bộ sản phẩm.
Thì bọn tôi thì sẽ cân nhắc và.
Xem xét có những hình ảnh hợp lý và giúp khách hàng có được sản phẩm tốt nhất.
Bọn tôi có khai thác đến những cái hình ảnh trong họa tiết của dân gian.
Và kết hợp với cả câu chuyện của khách hàng.
Chúng tôi kết hợp lại và đem tới những cái hình ảnh mà nó có câu chuyện thống nhất và phù hợp với khách hàng nhất.
Tôi đang mong muốn là đưa những nét dân gian.
Nó vừa có nét cổ mà vừa có nét hiện đại.
Thứ nhất là mang tính bảo tồn.
Thứ hai nữa là giúp mang tính lan tỏa hơn với cả nhiều bạn trẻ hơn.
Cụ thể hơn, dự án là một cách tiếp cận mới để phát huy những giá trị di sản truyền thống.
River không cố gắng bê nguyên chúng đặt vào thực tại.
Không cố níu kéo những điều thuộc về lịch sử.
Mà chất lọc những chất liệu dân gian có tiềm năng ứng dụng vào cuộc sống hiện đại.
Vào công việc hiện tại của những người thiết kế đồ họa.
Những nhà thiết kế thời trang, nội thất hay giới nghệ thuật khác.
Đó là S River thực hiện với mong muốn những giá trị dân gian xưa sống lại.
Ở bất cứ đâu trong đời sống đều có thể dễ dàng bắt gặp.
Các cái giá trị truyền thống thì được các nghệ nhân thì thể hiện qua tranh vẽ.
Hoặc là qua những cái bức tranh thờ để thể hiện cái tín ngưỡng thờ mẫu và thờ Phật của người Việt.
Cuộc sống hiện đại thì hầu hết tất cả những cái giá trị về thẩm mỹ.
Lại là những cái sản phẩm về công nghiệp, mỹ thuật công nghiệp.
Chính vì thế mà tôi có ý tưởng đó là khai thác cái kho nguyên liệu truyền thống của Việt Nam.
Đó là các cái họa tiết thì đều rất là đẹp và có tiềm năng ứng dụng rất là tốt.
Khi mà kết hợp với cái sự sáng tạo của các nhà thiết kế.
Nó sẽ cho ra được những cái mẫu thiết kế mà rất là trẻ trung, rất là hiện đại.
Và cùng với cái sự hiểu biết về cái phần tạo ra sản phẩm nữa.
Chúng tôi thì đã cũng tư vấn và giúp cho các cái đơn vị thì làm sao mà sẽ đưa được cái họa tiết truyền thống.
Một cách hiệu quả nhất lên bao bì hoặc là lên các sản phẩm hiện đại.
Và từ đó thì mọi người sẽ giới thiệu về họa tiết truyền thống và giới thiệu về văn hóa của Việt Nam.

Một trong những sản phẩm đặc trưng của Việt Nam.
Là chè Thái Nguyên đã là một thương hiệu nổi tiếng của Việt Nam.
Nhưng Nguyễn Anh Tuấn muốn khai thác nhiều hơn nữa chè Thái Nguyên từ góc độ truyền thống.
Anh Tuấn đã chọn trà Tử Vân, loại trà được làm từ những búp chè vùng Đại Từ, vùng chè ngon nhất Thái Nguyên.
Anh Tuấn mong muốn việc nhận diện thương hiệu của trà Từ Vân.
Sẽ thể hiện được sự kết tinh của văn hóa truyền thống Việt Nam.
Kết tinh của mây trời và tâm huyết người làm cha.

Sản phẩm của mình đã tốt gắn với vùng miền rồi.
Và bây giờ làm sao để có thể nâng cao, ngoài việc nâng cao giá trị sản phẩm ra.
Làm sao để sản phẩm đến với người tiêu dùng dễ hơn.
Làm sao người tiêu dùng nhìn sản phẩm.
Thông qua bao bì sản phẩm có thể cảm nhận được một phần cái nội dung bên trong của sản phẩm.
Và từ đó thì bên mình mới đi tìm các đối tác để có thể là song hành đi cùng và thiết kế cho bên mình.
Và sau đó thì bên mình đã liên hệ và lựa chọn cùng làm việc với nhóm bên chị Trang.
Bởi vì thứ nhất là mình biết nhóm AdRiver là một nhóm làm rất chuyên nghiệp.
Thông qua sản phẩm mình quan sát được.
Và thứ hai, qua những cái lần tiếp cận ban đầu.
Thì ngoài thiết kế sản phẩm ra, nhóm chị Trang còn tư vấn cho bên mình.
Được thứ nhất về đường đi, các cái chiến lược về mình phát triển sản phẩm.
Qua những cái bao bì về trà.
Thì thứ nhất là sẽ giới thiệu được những cái sản phẩm tâm huyết của chính Dream Farm.
Cũng như là bao nhiêu những cái giá trị rồi công sức để làm ra những cái cánh trà.
Một cách rất là tinh tế như vậy.
Và cái thứ hai nữa đó là cũng giới thiệu luôn những cái họa tiết mây.
Và họa tiết núi của tranh Hàng Trống.
Và từ đó thì mọi.
mọi người sẽ tìm về những cái giá trị truyền thống
Và những cái bao bì nó không chỉ là bảo quản sản phẩm.
Và nó còn kể những cái câu chuyện về những giá trị của Việt Nam.
Và về sản phẩm của Việt Nam.
Những thành công từ Dream Farm, từ cỏ mềm.
Đang tạo ra những ảnh hưởng tốt cho các doanh nghiệp.
Trong việc tạo dựng thương hiệu mang giá trị văn hóa Việt Nam.
Tiếp tục sứ mệnh của mình.
Thu Trang và nhóm dự án sẽ triển khai nhiều ý tưởng sáng tạo.
Với đề tài dân gian truyền thống trong tương lai.
Trong tương lai thì tôi rất là muốn làm hai việc.
Việc thứ nhất đó là không chỉ dạy tranh hàng trống.
Và rất nhiều những cái dòng tranh khác.
Cũng như là các cái làng nghề khác.
Cũng đang ở trong một cái xu thế mai một rất là mạnh.
Nếu mà không làm sớm thì sẽ rất là tiếc.
Thế nên là tôi và tất cả các cộng sự đều sẽ cố gắng để làm những cái dự án cộng đồng.
Như là gây quỹ để tiếp tục làm những cái cuốn sách.
Tương tự như là cuốn sách.
Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống.
Có thể là họa sắc Việt từ tranh Đông Hồ.
Thú tranh Kim Hoa.
Hoặc là từ bất cứ một cái làng nghề nào khác.
Và tôi và nhóm cộng sự thì mong muốn làm nó trong vòng nhiều năm.
Tức là đến khi nào mà cảm thấy là còn có thể làm được thì vẫn làm.
Và cái thứ hai nữa đó là công việc về thiết kế.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là duy trì nhóm hoạt động xuyên suốt.
Và thông qua cái hoạt động thiết kế và làm hình ảnh cho doanh nghiệp.
Thì sẽ giúp từ trẻ con cho tới.
Tuổi trẻ cũng như là những người lớn tuổi.
Và từ đấy thì cũng có được một cái hoạt động xuyên suốt.
Cho tôi và các cộng sự sẽ không còn sẽ trở thành một cái đơn vị mà.
Làm với nhau một cách rất là bài bản, rất là chuyên nghiệp.
2 năm thực hiện dự án là một hành trình khó khăn.
Nhưng thành công ngày nay của S River.
Được hun đúc từ tâm huyết của Thu Trang.
Mỗi người chúng ta.
Như một giọt nước.
Nhiều giọt nước cùng bên nhau.
Và đi về một hướng.
Sẽ tạo thành một dòng chảy.
Đó cũng là thông điệp mà Thu Trang muốn truyền đến cho các bạn trẻ.
Để họ cùng nhau phát triển thương hiệu.
Lấy cảm hứng từ mỹ thuật dân gian Việt Nam.
Một kho tàng tư liệu văn hóa đồ sộ.
Quý giá và đáng trân trọng.